các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Tại buổi họp báo về công tác phòng chống dịch trên địa bàn. Theo ông Hải, trong thời gian qua có 4 vấn đề đặt ra đối với công tác chống dịch của Thành phố Hồ Chí Minh.
Cụ thể là số ca mắc mới còn cao, trên dưới 1.500 ca mỗi ngày, số ca tử vong vẫn cao.
Trung bình mỗi ngày khoảng 65 ca và số ca nhập viện luôn cao hơn số ca xuất viện.
Ba vấn đề trên cùng với biến thể Omicron xuất hiện trên thế giới đã gây thêm tâm lý lo lắng cho người dân.
Tuy nhiên, thành phố Hồ Chí Minh vẫn đang kiểm soát được dịch bệnh.
Trong nhiều tuần liên tiếp, cấp độ dịch trên địa bàn vẫn ở mức 2 màu vàng.
Thành phố đã chuẩn bị đầy đủ kịch bản để xử lý tình huống khi ca mắc mới tăng cao, ông Hải nói.
Phó Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19 tp hcm đề nghị người dân không hoang mang nhưng tránh chủ quan lơ là.
Và phải thực hiện tốt nhất quy định của ngành y tế, đặc biệt là 5K.
Người dân cố gắng thay đổi những thói quen sở thích của mình.
Đeo khẩu trang, khử khuẩn thường xuyên hơn, giảm thói quen tụ tập la cà, hạn chế ngồi khoảng cách gần.
Bởi đây là những yếu tố dẫn đến nguy cơ ca mắc mới cao.
Khiến nguy cơ tử vong cao.
Tại buổi họp báo, trả lời câu hỏi bệnh viện tại tp hcm có đang quá tải hay không?
Bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế thành phố cho biết, số nhập viện ở tầng 2, tầng 3.
Đang thấp hơn tổng số giường hiện có.
Thành phố đang cố gắng để không để tình trạng quá tải xảy ra.
Thời gian qua, thành phố đã có nhiều biện pháp hỗ trợ can thiệp.
Sao cho chăm sóc F tốt, giảm tỷ lệ tử vong.
5 ngày liên tiếp, số ca Covid-19 trên cả nước tăng cao trở lại.
Ở mức trên 10 ca một ngày.
Ngoài điểm nóng như thành phố Hồ Chí Minh, Bình Dương, Đồng Nai.
Thì tại Cần Thơ, Tây Ninh, Đồng Tháp, dịch cũng rất phức tạp.
Đáng chú ý, số ca mắc có xu hướng tăng cao trở lại một số địa phương.
Như Cần Thơ, Tây Ninh, Đồng Tháp.
Thậm chí có ngày Cần Thơ ghi nhận đến 1.300 ca mắc mới, gần bằng với thành phố Hồ Chí Minh.
Bên cạnh đó, số ca tử vong những ngày qua cũng đã tăng trở lại trên ba con số.
Với trung bình gần 140 ca tử vong một ngày trong 7 ngày qua.
Bộ Y tế nhận định số ca mắc cộng đồng đang có xu hướng gia tăng ở nhiều địa phương.
Trên cả nước do mầm bệnh đã tồn tại trong cộng đồng.
Nhiều ca bệnh không có triệu chứng, không rõ nguồn lây và có liên quan đến người trở về từ vùng dịch.
Các ổ dịch tập trung tại các địa bàn tập trung dân cư, lây nhiễm thứ phát ngoài cộng đồng.
Nhất là các địa phương có mật độ dân cư cao, giao thương đi lại lớn.
Dự báo trong thời gian tới có thể sẽ tiếp tục ghi nhận nhiều chuỗi lây nhiễm.
Và tiềm ẩn nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Nhất là trong điều kiện thời tiết chuyển biến thuận lợi cho sự phát triển lây lan của virus.
Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn cho biết, tôi hoàn toàn thông cảm với diễn biến dịch.
Tại các địa phương, khi cửa mở ra nhiều thứ có thể đi vào.
Nhất là với dịch bệnh lây lan rất nhanh như Covid-19.
Theo Thứ trưởng, Bộ Y tế đã nhận được đề xuất chi viện của một số địa phương như Tây Ninh, Cần Thơ.
Bộ Y tế sẽ cử đoàn công tác do Cục Quản lý Khám chữa bệnh làm đầu mối.
Đến các địa phương nơi dịch có diễn biến phức tạp.
Sau khi đoàn hoàn thành nhiệm vụ, trong tuần tới, Bộ Y tế sẽ có quyết sách.
Để hỗ trợ các tỉnh ngoài tp hcm để tăng cường năng lực về thu dung điều trị.
Khi số ca mắc tăng, điều quan trọng là tăng cường tiếp cận dịch vụ y tế một cách nhanh nhất.
Sử dụng các loại thuốc đúng chỉ định một cách sớm nhất để giảm bệnh nhân nặng và tử vong.
Chúng ta đều biết trên thế giới một số nước như Nhật Bản.
Số mắc đang giảm xuống như làn sóng thứ năm theo dự báo của WHO là vẫn có thể.
Nguy cơ tiềm tàng xảy ra ở một số quốc gia khác.
Chúng ta cũng phải đối mặt thách thức này, Thứ trưởng Sơn nhấn mạnh.
Bộ Y tế đề nghị các địa phương tăng cường các biện pháp giám sát dịch bệnh.
Kịp thời phát hiện khoanh vùng, cách ly truy vết nhanh nhất có thể.
Đồng thời sẵn sàng thiết lập các trạm y tế lưu động tại các khu vực nguy cơ cao.
Nguy cơ rất cao.
Các địa phương chủ động sẵn sàng nguồn lực, xây dựng các phương án đáp ứng dịch bệnh.
Giám sát chặt chẽ người về từ vùng dịch.
Bên cạnh đó, đẩy nhanh tiến độ tiêm chủng, tiếp tục chuẩn hóa liên thông dữ liệu.
Tiêm chủng vaccine phòng covid mười chín.
Đến ngày 30 tháng 11, về cơ bản Việt Nam đã đạt tỷ lệ bao phủ vaccine trên 70.
Dân số từ 18 tuổi trở lên được tiêm đủ hai mũi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, tỷ lệ bao phủ vaccine covid mười chín cao.
Tuy nhiên, gần đây số ca tử vong có xu hướng tăng trở lại.
Theo báo cáo, hơn một nửa các trường hợp này chưa tiêm vaccine hoặc có yếu tố nguy cơ rất cao.
Theo Thứ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Trường Sơn, trong đợt bùng phát dịch thứ tư.
Bộ Y tế đã có nhiều thay đổi trong chiến lược điều trị cũng như đưa thêm nhiều thuốc mới.
Nhờ đó tỷ lệ tử vong đã giảm, có lúc giảm dưới ba con số.
Có những ngày chỉ khoảng 57 58 ca trên toàn quốc.
Tuy nhiên gần đây, tỷ lệ mắc ở một số địa phương có xu hướng tăng.
Đặc biệt là tỷ lệ tử vong ở một số nơi trong đó có thành phố Hồ Chí Minh cũng tăng lên.
Tính trên cả nước đến nay, đã 2 đến 3 ngày số ca tử vong vượt ba con số, tức là trên 100 ca tử vong một ngày.
Đây là điểm chúng tôi cũng đang hết sức lưu ý.
Với các trường hợp tử vong, chúng tôi cũng đang phân tích nguyên nhân, Thứ trưởng Sơn nói.
Theo báo cáo của tp hcm, trên 50 những trường hợp tử vong là những người chưa được tiêm vaccine.
Hoặc là đối tượng có yếu tố nguy cơ rất cao.
Thành phố Hồ Chí Minh dù đạt tỷ lệ bao phủ vaccine cao.
Nhưng vẫn có một số lượng người dân chưa chủ động đi tiêm vaccine.
Vấn đề ý thức của người dân ở đây là hết sức quan trọng.
Bên cạnh đó còn do một số đối tượng có chống chỉ định tiêm.
Chúng ta cần đặc biệt chú ý đối tượng là người trên 50 tuổi, bệnh lý nền.
Tp hcm cần chủ động ra soát tiêm cho đối tượng này để hạn chế tử vong, Thứ trưởng Sơn nói.
Vấn đề đặt ra là các địa phương cần cố gắng bao phủ vaccine tại cộng đồng.
Cũng như tiếp tục tăng cường hệ thống y tế.
Hệ thống y tế có thể đáp ứng điều trị là một trong những tiêu chí của nghị quyết 128 của chính phủ.
Và quyết định 4800 của Bộ Y tế.
Các tỉnh thành cần tăng cường phát hiện ca mắc càng sớm càng tốt.
Chủ động đưa gói thuốc từ cơ bản đến gói thuốc diệt virus trong điều trị thí điểm.
Đến với người dân càng sớm càng tốt.
Để giảm tử vong, theo Thứ trưởng Sơn cần tăng cường tiếp cận dịch vụ y tế.
Tại y tế cơ sở nhanh nhất, sử dụng thuốc đúng chỉ định sớm nhất.
Đây là một trong những biện pháp nền tảng cơ bản.
Các trung tâm hồi sức để tiếp nhận bệnh nhân đã đầy đủ trang thiết bị.
Đặc biệt, tp hcm có nguồn nhân lực đầy đủ.
Tp hcm đã huy động lực lượng quân đội để tham gia theo dõi f tại nhà.
Đồng thời, Bộ cũng đưa ra một số thuốc mới vào điều trị như thuốc kháng thể kép.
Bộ Y tế cũng đang làm việc để đảm bảo cung ứng các thuốc điều trị.
Thuốc kháng virus sớm nhất để đáp ứng nhu cầu điều trị.
Trong những ngày qua, theo công bố của Bộ Y tế.
Số ca mắc COVID-19 mới của cả nước liên tục tăng.
Cụ thể, tối ngày 25 tháng 11, Bộ Y tế thông báo thêm 12.450 ca mắc COVID-19 mới tại 59 tỉnh thành.
Trong khi đó, ngày 24 tháng 11, cả nước có 11.811 ca mắc covid mười chín mới.
Ngày 23 tháng 11 có 11.321 ca.
Con số của những ngày trước lần lượt là 10.321, 9.889 và chín.
Các tỉnh thành phố phía Nam vẫn là điểm nóng COVID-19.
Trước xu hướng này, nhiều tỉnh thành như thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Đà Nẵng, Cần Thơ.
Nghệ An, Thừa Thiên Huế, Quảng Nam, Quảng Ninh, Vĩnh Phúc kích hoạt các phương án ứng phó.
Đảm bảo thích ứng an toàn linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Theo nghị quyết 128 của Chính phủ.
Theo Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm HCDC.
Số ca mắc mới mỗi ngày tại thành phố luôn trên 1.000 người và xu hướng tăng cao.
Cụ thể ngày 21 tháng 11, thành phố có 1.265.
Ca mắc mới, ngày 22 tháng 11 tăng lên 1.547 ca.
Ngày 23 tháng 11 có giảm nhưng vẫn cao là 1.204 ca.
Và ngày 24 tháng 11, con số này tăng lên tới 1.666 ca.
Theo bà Nguyễn Thị Huỳnh Mai, Chánh văn phòng Sở Y tế tp hcm.
Thành phố vẫn đang ở đợt dịch thứ tư.
Mục tiêu chung lúc này là duy trì bảo vệ được thành quả chống dịch thời gian qua.
Kéo giảm số ca nặng, ca tử vong và củng cố lại hệ thống y tế.
Để ứng phó với tình trạng số ca f tăng cao.
Thành phố xây dựng 7 kịch bản chữa trị, chăm sóc cho từng F trong thời gian sắp tới.
Hiện tại, tp hcm có trên 9.100 bác sĩ và hơn 19 điều dưỡng.
Tp hcm duy trì được số lượng giường oxy, giường ICU hồi sức tích cực.
Khả năng đáp ứng điều trị khoảng 120 f cùng thời điểm, bà Mai nói.
Khi tình hình dịch căng thẳng trở lại, thành phố lập gần 550 trạm y tế lưu động.
với sự hỗ trợ của các bác sĩ
Của lực lượng quân y phối hợp với 312 trạm y tế phường xã giúp chăm sóc f tại nhà.
Cũng như cấp phát túi thuốc A, B, C giúp người dân an tâm hơn trong điều trị.
Để chăm sóc điều trị F tăng lên, Sở Y tế cho mở lại khu cách ly.
Và thành lập bệnh viện giã chiến cấp quận, huyện, xem như đây là cơ sở điều trị tầng hai.
Ngày 24 tháng 11, Ủy ban Nhân dân tp Hcm lập 19 đoàn kiểm tra.
Công tác kiểm soát hiệu quả dịch COVID-19 và phục hồi phát triển kinh tế xã hội trên địa bàn.
Thực hiện kiểm tra từ ngày 25 tháng 11 đến ngày 30 tháng 11.
Sở Y tế gửi Ủy ban Nhân dân tp hcm tờ trình về việc phê duyệt chiến lược y tế.
Trong giai đoạn thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín trên địa bàn thành phố.
Dự thảo gồm 6 chiến lược lớn để kiểm soát dịch COVID-19.